Chỉ trong vòng 8 năm trở lại đây, diện tích trồng quế của Lào Cai đã tăng gần gấp 3 lần.
Từ 22.600 ha năm 2015 lên đến 58.000 ha năm 2015.
Đưa Lào Cai trở thành địa phương có diện tích trồng quế lớn thứ hai cả nước.
Thu nhập của người dân được nâng cao và ổn định, đời sống sung túc, bộ mặt nông thôn khang trang.
Không chỉ phủ xanh các cánh rừng, cây quế đã trở thành loài cây làm kinh tế của người vùng cao.
Vùng trọng điểm quế của Lào Cai được xây dựng tại 4 huyện, đó là Bảo Yên, Bảo Thắng, Văn Bàn và Bắc Hà.
Với quy mô trên 51.000 ha, chiếm 90% diện tích quế toàn tỉnh.
Tại những địa bàn được quy hoạch phát triển vùng nguyên liệu quế của tỉnh Lào Cai.
Đồng bào dân tộc thiểu số vẫn tiếp tục trồng quế thay thế cho các loại cây lâm sản kém hiệu quả.
Mỗi một ha quế thì bây giờ là nguyên thu nhập từ lá để người dân đảm bảo được cái cuộc sống bình thường. Thế còn.
Các cái diện tích mà đồi rừng trước đây mà trồng để trồng vườn ót, nương ót thì bây giờ người dân đã chuyển sang để trồng cây quế.
Theo ghi chép, tại Lào Cai, cây quế được người dân tộc Dao.
Mang về trồng tại xã Nậm Đét, huyện Bắc Hà cách đây khoảng 50 năm.
Từ một loại cây chủ yếu phục vụ làm dược liệu, gia vị.
Cây quế đã được khai thác giá trị thương mại từ vỏ, cành, lá lấy gỗ.
Người dân cũng nhận thức rất là nhanh đấy và người ta đã biết được giá trị của cây quế.
Người ta đầu tư từ phân, từ giống và công để đảm bảo được cái năng suất.
Thì đến bây giờ là diện tích của chúng tôi là trên.
900 ha cây quế từ 5 năm đến 7 năm tuổi đang cho thu nhập từ lá.
Từ năm 2020 đến nay, tỉnh Lào Cai đã thực hiện phát triển vùng trồng quế bền vững.
theo tiêu chuẩn hữu cơ, quản lý rừng bền vững gắn với xây dựng thương hiệu quế Lào Cai.
Một quy trình từ cung ứng giống, trồng và chăm sóc cho đến thu hoạch và sơ chế.
đang được áp dụng tại các vùng trồng quế trọng điểm.
Muốn làm được cái sản phẩm hữu cơ thì ngành nông nghiệp đã có những hướng dẫn quy trình rất chặt.
Chẽ và đã khuyến cáo đến tất người dân.
Hiện nay thì chúng tôi đã xây dựng thành một cái cuốn cẩm nang.
Để gửi cho các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp cũng như người dân nghiên cứu.
Lấy giống ở Nậm Đen được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép.
Cây giống ở đấy là nó được bà con nhân dân trồng rất là lâu đời rồi ạ.
Nên là nó trở thành một cái thương hiệu và nhiều người dân biết đến.
Huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, những đồi trồng ngô sắn trước đây đã được phủ màu xanh của cây quế.
Những con đường khang trang nối liền giữa các thôn bản.
Cuộc sống của người dân Bảo Yên nay đã khấm khá hơn.
Đói nghèo đã lùi xa.
Thành công đó có được một phần không nhỏ từ định hướng xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế từ cây quế.
Hiện nay thì trên địa bàn của huyện thì đang có vào khoảng độ trên 25.000 hecta diện tích trồng quế.
Là xấp xỉ vào khoảng độ 1/3 diện tích tự nhiên của huyện.
Thế thì đối với cái việc mà phát triển cây quế trong cái thời gian vừa qua thì phải xác định đấy là phát triển cách là nhanh chóng.
Thời điểm này, giai đoạn này và giai đoạn tiếp theo thì phải có một cái định hướng, có một cái bước đi và có một cái cách làm.
Nó mang cái tính lâu dài, đấy, mang cái tính căn cơ.
Xã Xuân Hòa là thủ phủ quế của huyện Bảo Yên.
Xã hiện có 21 thôn bản, tất cả đều trồng.

Tổng diện tích quế khoảng 2.500 hectare, chiếm 70% diện tích cây trồng trên địa bàn xã.
Bà Hoàng Thị Duyên năm nay đã gần 70 tuổi.
Trước đây gia đình bà chỉ trồng lúa, trồng ngô, đời sống gặp nhiều khó khăn.
Từ cuối những năm 90, theo sự tuyên truyền vận động của địa phương, gia đình bà đã chuyển đổi cây trồng sang trồng quế.
Từ cây quế, gia đình bà khai thác cành, vỏ kết hợp với làm du lịch giúp cải thiện đáng kể thu nhập cho gia đình.

tổng diện tích quế khoảng hai năm trăm linh hectare chiếm bảy mươi diện tích cây trồng sang trồng
Mỗi hectare quế cho thu về từ 500 đến 800 triệu đồng.
Hàng năm, toàn huyện Bảo Yên cung cấp cho thị trường khoảng 156.000 tấn cành lá quế.
Gần 78.000 tấn vỏ tươi và gần 70.000 mét khối gỗ quế, doanh thu đạt hơn 1.200 tỷ đồng.
Cây quế đã góp phần quan trọng tạo sinh kế cho gần 20.000 hộ gia đình, chiếm trên 90% số hộ trên địa bàn huyện.
Cây quế không chỉ giúp giữ đất, giữ rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Mà còn góp phần xóa đói giảm nghèo cho người dân Bảo Yên. Nói về trồng cây quế thì tôi thấy cái lợi nhuận nó rất là cao, xong thì lại là một cái cây lâu năm rất là bền vững. Nói về kinh tế là rất bền vững, mà nói về giữ được cái môi trường thì nó cũng rất là tốt. Với lý do là mình không ăn một lúc cho nó hết được. Thế cho nên là.
Giữ lại sau này thế hệ các cháu nó cũng sẽ khai thác rồi tiêu rồi được sử dụng về sau. Để hỗ trợ khuyến khích người dân đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Huyện Bảo Yên tiếp tục khuyến khích chuyển đổi các diện tích đất trồng ngô, sắn, vườn tạp kém hiệu quả.
Sang trồng các cây có giá trị kinh tế cao hơn như cây quế.
Song song với đó, huyện đẩy mạnh chuyển giao ứng dụng tiến bộ khoa học trong sản xuất nông nghiệp.
Hỗ trợ và tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp an toàn.
Từ đây giúp mở rộng đầu ra và nâng cao giá trị cho cây quế, góp phần gia tăng thu nhập cho người dân. Được cái sản phẩm OCOP thì đồng thời là đã thực hiện được tất cả những cái bước từ trồng, chăm sóc, chế biến và sơ chế là nó theo các tiêu chuẩn, tìm được cái đầu ra cho sản phẩm về quế thì đằng sau đó có rất là nhiều hưởng lợi, bao tiêu sản phẩm cho các tổ nhóm, các tổ hợp tác, rồi các hộ dân vùng trồng quế, rồi người trồng quế, rồi người khai thác quế. Người dân trồng quế sẽ nhận thức được.
Là cái sản phẩm từ quế của người dân.
Thì phải đảm bảo được các cái tiêu chuẩn. Đấy, các cái tiêu chuẩn.
Và để đảm bảo được cái việc đó thì trong cái thời gian vừa qua, đặc biệt là trong cái thời gian tháng 7, đầu tháng 8 vừa qua.
Thì Bảo Yên cũng đã đẩy mạnh cái việc để đăng ký cái mã số vùng trồng.
Cái thứ hai là đăng ký cái vùng trồng hữu cơ để đảm bảo đáp ứng được các cái điều kiện đó.
Và cái sản phẩm ở cái vùng trồng hữu cơ đó thì sẽ được các cái thị trường khó tính.

Nâng cao giá trị của cây quế, huyện Bảo Yên xác định thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Trong đó phát triển trồng quế hữu cơ, thu hút đầu tư, quảng bá hỗ trợ doanh nghiệp, xây dựng thương hiệu và mở rộng thị trường.
Mỗi năm, huyện Bảo Yên trồng mới và trồng thay thế vào diện tích quế đã khai thác từ 1.000 cho đến 1.200 hecta.
Tại các thôn bản cũng đã thành lập những tổ hợp tác trồng quế hữu cơ để chia sẻ kinh nghiệm sản xuất giống cây trồng.
Kỹ thuật trồng và chăm sóc quế.